Ngày 18 tháng 6, Ủy ban Nhân dân tỉnh, Hội Nhà báo Việt Nam tỉnh Nghệ An, Sở Thông tin Truyền thông đã tổ chức trao giải báo chí Nghệ An lần thứ 14.
Giải báo chí Nghệ An năm 2018 đã chọn được 27 tác phẩm xuất sắc để tôn vinh tại lễ trao giải, gồm 2 giải nhất, 4 giải nhì, 9 giải ba và 12 giải khuyến khích.
Nhân dịp kỷ niệm 94 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An trân trọng tặng hoa chúc mừng các cơ quan báo chí trung ương và địa phương thường trú trên địa bàn tỉnh.